Những ngày qua, Cà Mau liên tiếp xảy ra 3 vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tình trạng này có thể sẽ còn tiếp tục xảy ra tại nhiều nơi khác, nhất là vào thời điểm bắt đầu mùa mưa.
Sạt lở đất ven sông, ven biển trên địa bàn huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau diễn ra hết sức phức tạp.
Mỗi năm trên địa bàn huyện có khoảng từ 7 đến 8 vụ sạt lở đất, ước thiệt hại hàng tỷ đồng.
Sạt lở không những ảnh hưởng về kinh tế, tài sản, tính mạng của người dân.
Mà còn của nhiều công trình nhà nước, dẫn đến suy yếu về tiềm lực kinh tế của địa phương.
Tại cửa Vàm Xoáy, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, dọc hai bên cửa có khoảng 100 hộ dân sinh sống.
Mỗi ngày đối mặt với tình trạng sạt lở đất.
Mỗi năm gần cửa biển khu này có ít nhất 2 mét đất bị sóng biển ăn sâu dẫn đến sạt lở.
Địa phương vẫn chưa có những giải pháp hữu hiệu do không đủ nguồn lực để chống sạt lở đất.
Riêng ở xã Tam Giang Tây, trước đây biển cách Ủy ban nhân dân xã trên 4 cây số.
Nhưng giờ biển ăn sâu vào đất liền, chỉ còn cách Ủy ban nhân dân xã khoảng 2 cây số.
Sạt lở mỗi năm tăng dần, nhiều diện tích đất cây rừng ven biển thiệt hại nghiêm trọng.
Các cấp chính quyền mà nhất là của tỉnh quan tâm vấn đề cho bà con ở đây được cái bờ kè.
Đó là sống vẫn giữ cho những bà con an tâm. Thí dụ như bây giờ muốn làm gì không dám làm hết.
Ở đây đợi là phòng phòng phòng đây chứ còn không có nói được cái gì.
Mà làm ăn được cái gì hết.
Toàn huyện hiện có 1.000 hộ dân sinh sống ở các cửa biển ven biển có nguy cơ sạt lở cao.
Địa phương hiện còn có 10 điểm sạt lở đất tạo thành điểm nóng ở các xã thị trấn.
Trên địa bàn huyện Ngọc Hiển có 5 xã và một thị trấn tiếp giáp biển, chiều dài bờ biển 98 km.
Hầu hết diện tích ven biển đang đối mặt tình trạng sạt lở đất.
Cây rừng phòng hộ ven biển hàng năm bị ảnh hưởng.
Nhiều diện tích rừng ven biển bị sóng đánh bật gốc, thiệt hại hàng chục hectare.
Bắt đầu vào mùa mưa, địa phương phải gồng mình trước tình trạng sạt lở đất ven sông.
Còn mùa gió chướng, sóng biển ăn sâu vào đất liền.
Có những nơi đất sạt lở từ 20 đến 30 mét, nhiều diện tích cây rừng thiệt hại đáng kể. Ý thức được, cảnh giác được cái việc sạt lở nó xảy ra rất là nghiêm trọng. Giải pháp của chúng tôi cũng lựa chọn những nơi nào nguy hiểm nhất thì chúng tôi bảo vệ trước, còn những nơi nào.
Chúng ta có thể dời được dân thì chúng tôi tuyên truyền vận động để bà con di dời vào nơi an toàn.
Hiện nay địa phương chủ yếu vận động tuyên truyền nhân dân nâng cao ý thức phòng tránh.
Thường xuyên gia cố những nơi sạt lở, trồng cây xanh, kêu gọi nhân dân không nên xây cất nhà.
hoặc để đồ đạc vật dụng có giá trị ở những vùng có nguy cơ sạt lở cao.